Tiếp tục phiên xét xử sơ thẩm Phan Thanh Hữu và 73 bị cáo trong đường dây buôn lậu gần 200 triệu lít xăng từ Singapore về Việt Nam.
Ngày hôm nay, hội đồng xét xử tiếp tục phần tranh tụng đối với bị cáo Ngô Văn Thụy, trú tại tp hcm.
Cựu đội trưởng đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam, Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan để làm rõ về hành vi nhận hối lộ.
Theo Viện Kiểm sát, bị cáo Thụy có hành vi nhận tiền của Phan Thanh Hữu và Nguyễn Hữu Tứ để không bắt giữ các tàu Nhật Minh của Hữu.
Vận chuyển xăng nhập lậu vào khu vực nhà Yến của Tứ ở tỉnh Vĩnh Long với số tiền là hơn 830 triệu đồng.
Bị cáo Thụy phải chịu trách nhiệm về hành vi nhận hối lộ với tình tiết tăng nặng là phạm tội từ hai lần trở lên.
Viện kiểm sát đề nghị tòa tuyên phạt với mức án 15 đến.
Mười sáu năm tù. Nói lời sau cùng tại tòa.
Bị cáo Ngô Văn Thụy xin lỗi lãnh đạo Tổng cục Hải quan và bày tỏ sự hối hận trước việc làm của mình.
Chỉ vì sai phạm riêng của bị cáo mà đã làm ảnh hưởng lớn đến uy tín danh dự của.
Cáo còn lại cũng nói lời sau cùng tại tòa và bày tỏ sự ăn năn hối cải.
Đồng thời mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Như vậy là sau hơn một tháng xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã cơ bản hoàn thành việc xét xử.
Về các hành vi phạm tội của 74 bị cáo.
Phiên tòa sẽ nghị án và tuyên án vào ngày 5 tháng 12 tới đây.
Công an tỉnh Hà Giang vừa triệt phá thành công đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Có quy mô liên tỉnh, tạm giữ 5 đối tượng trong đường dây này.
Đó là Phạm Duy Linh, chú tỉnh Vĩnh Phúc, Lê Anh Tuấn, Trần Công Trường, Vũ Đức Thành.
Và Đỗ Quốc Khánh cùng chú tại tỉnh Hà Giang.
Qua khám xét, lực lượng công an đã tạm giữ một xe ô tô, 15 điện thoại di động.
Và nhiều tài liệu đồ vật có liên quan.
Kết quả điều tra ban đầu xác định các đối tượng đã tổ chức hoạt động đánh bạc.
Bằng hình thức mua bán số lô số đề liên tỉnh từ đầu năm 2022 đến nay.
Với tổng số tiền giao dịch trên 33 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Cũng với hành vi đánh bạc nhưng dưới hình thức cá độ bóng đá.
Nhiều đối tượng đang bị công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa tạm giữ để điều tra.
Qua công tác trinh sát vào tối ngày 23 tháng 11, tại số 251.
Hương Lộ Ngọc Hiệp, phường Ngọc Hiệp, công an thành phố Nha Trang đã bắt quả tang đối tượng.
Nguyễn Công Thành, chú phường Ngọc Hiệp đang tổ chức cho nhiều người cá độ bóng đá.
Tại hiện trường ghi nhận 11 người đang đánh bạc bằng hình thức cá cược.
Dựa trên tỷ số trận bóng đá giữa đội tuyển Đức và Nhật Bản.
Với tổng số tiền tham gia cá cược là gần 39 triệu đồng.
Cơ quan công an đã tiến hành tạm giữ Nguyễn Công Thành và một số đối tượng có liên quan.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến việc phát hiện các gói tinh thể trôi giạt trên bờ biển tỉnh Quảng Nam.
Sau khi đưa mẫu vật đi giám định, Công an tỉnh Quảng Nam đã xác định 20 gói tinh thể màu trắng.
Trôi giạt vào bờ biển xã Tam Tiến, huyện Núi Thành là ma túy loại ketamin.
Trọng lượng lên đến 21 kg.
Như tin đã đưa vào ngày 16 tháng 11, nhận được tin báo của người dân.
Về việc phát hiện một bao tải chứa vật thể lạ nghi.
Là ma túy trôi giạt vào bờ biển.
Lực lượng công an biên phòng địa phương đã tiến hành kiểm tra, xác minh làm rõ.
Đồng thời tuyên truyền vận động nhân dân.
Nếu phát hiện các vật thể lạ có đặc điểm như trên thì giao nộp ngay cho lực lượng chức năng.
Điều đáng nói là những ngày sau đó, dọc bờ biển thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Trị.
Người dân cũng đã phát hiện nhiều gói màu xanh chứa chất rắn màu trắng nghi là ma túy.
Công an tỉnh Quảng Nam đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an để phục vụ công tác điều tra.
Nguồn gốc số ma túy trôi giạt vào bờ biển thời gian qua.
Quay video phát trực tiếp lên mạng xã hội với những lời lẽ thô tục, bịa đặt.
Nhằm xúc phạm danh dự và nhân phẩm của người khác, Bùi Quang Thức, trú tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bình Minh ra quyết định khởi tố bị can.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi vu khống.
theo hồ sơ của cơ quan điều tra vào ngày một bảy hai nghìn hai mươi hai
1 tháng 7 năm 2022, Công an thị xã Bình Minh có tiếp nhận đơn tố giác của một người phụ nữ.
Về việc bị Bùi Quang Thức đăng tải nội dung không đúng sự thật, vu khống cá nhân.
Qua xác minh, cơ quan công an xác định nội dung tố giác là đúng sự thật.
Và nguyên nhân là do mâu thuẫn cá nhân.
Thánh Khờ Miền Tây do Thức làm chủ, livestream với lời lẽ thô tục bịa đặt.
Nhằm xúc phạm đến danh dự và nhân phẩm của người phụ nữ trên.
Cơ quan công an, Thức đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Kính thưa quý vị, ngày 28 tháng 11, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ nguyên nhân tử vong của một phụ nữ.
Được người dân phát hiện trong nhà trọ trên địa bàn.
Thông tin ban đầu, tối 27 tháng 11, người dân sống tại khu trọ trên đường bờ tuyến.
Phường Tân Tạo An, quận Bình Tân, tp hcm phát hiện người phụ nữ ngoài 45 tuổi tử vong.
Trong tư thế treo cổ tại phòng trọ.
công an quận bình tân sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường
năm nay bệnh nhân đang được lấy lời khai những người liên quan
Theo người dân, nạn nhân đến thuê trọ sống với chồng tại đây nhiều năm nay.
Trước khi phát hiện vụ việc, người phụ nữ này vẫn sinh hoạt bình thường.
Vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân Tp Hcm đã công bố cáo trạng truy tố.
Cựu giám đốc Bệnh viện Mắt Tp hcm cùng 7 đồng phạm.
Trong vụ vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân Tp Hcm nhận định có 14.800 bệnh nhân.
Hại trong vụ án, người bệnh bị móc túi từ vài chục ngàn đến hơn 1 triệu đồng.
Nội dung cáo trạng thể hiện ông Nguyễn Minh Khải, cựu giám đốc Bệnh viện Mắt Tp hcm.
Đã chỉ đạo can thiệp đấu thầu trái pháp luật, gây thiệt hại tài sản cho nhà nước.
và người bệnh hơn 14,2 tỷ đồng.
Bệnh viện Mắt đã vi phạm về đấu thầu trong việc mua sắm thủy tinh thể nhân tạo.
Dẫn đến bệnh nhân phải trả chênh lệch cao hơn so với các sản phẩm thủy tinh thể.
Không được xét trúng thầu.
Cụ thể, khi người bệnh đăng ký khám chữa bệnh tại bệnh viện mắt.
Đều không được giải thích cụ thể từng loại chi phí, không được biết giá thủy tinh thể nhân tạo.
Bệnh nhân chỉ được biết bảo hiểm y tế có chi trả một phần chi phí.
Tại thời điểm kết thúc điều tra, còn 3.637 trên 14.800 bị hại không đến cơ quan điều tra trình báo.
Công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam Phan Thành Hiếu.
chú tỉnh Quảng Trị để điều tra về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Khoảng tháng 7 năm 2022, Hiếu chiếm đoạt quyền sử dụng Facebook của tu sĩ Thích Quảng Nhẫn.
Ở chùa Kim Quang, xã Phú Xuân, huyện Crong Năng, lấy hết tiền trong tài khoản ngân hàng của nạn nhân.
Sau đó đối tượng lấy danh nghĩa chủ tài khoản nhắn tin vay mượn tiền của rất nhiều người.
Tại cơ quan điều tra, Hiếu khai nhận đã lập nhiều trang web và tài khoản Facebook.
Rồi nhắm đến là các nhà chùa, nói sẽ ủng hộ tiền công đức.
Khi các nhà chùa kích vào đường link.
Do Hiếu gửi để xác nhận thì liền bị chiếm đoạt tiền trong tài khoản.
Ngoài ra Hiếu còn nhắn đến những người bán hàng online.
Nói muốn đặt cọc tiền rồi dùng thủ đoạn tương tự chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2018 đến nay, Hiếu đã lừa chiếm đoạt của rất nhiều bị hại.
Ở nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Công an huyện Quế Phong phối hợp với lực lượng đồn biên phòng Thông Thụ.
Bộ đội Biên phòng Nghệ An vừa phát hiện bắt quả tang hai đối tượng đang.
Có hành vi vận chuyển trái phép pháo hoa nổ các loại.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Lương Thị Tuyết sinh năm 1988 và Vi Thị Hoa sinh năm 1982.
Cả hai thường trú tại xã Thông Thụ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 10 hộp pháo hoa nổ loại 36 quả.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nhà ở của hai đối tượng.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm 62 hộp pháo hoa nổ các loại.
Tổng số lượng phát hiện bắt giữ là 72 hộp có trọng lượng hơn 100 kg.
Hiện lực lượng chức năng đã mở rộng điều tra vụ án.
Hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, hôm qua Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã phát hiện một điểm chiết nạp khí LPG trái phép trên địa bàn xã Long Phước.
Thu giữ nhiều tăng vật có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua công tác quản lý địa bàn.
Công an huyện Long Thành tiến hành kiểm tra bãi đậu xe Trung Vui.
Do ông Nguyễn Tiến Ngọc, 42 tuổi, ngụ tại địa phương quản lý.
Tại đây, ông Ngọc có thuê ông Lương Thế Vinh, 46 tuổi, quê tỉnh Ninh Thuận.
Trông coi với giá là 6 triệu đồng một tháng.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 352 vỏ bình LPG loại 12 kg.
Bình có chứa ga loại 12 kg nhưng không có niêm màng, niêm phong của các nhãn hiệu.
Vỏ bình LPG nhãn hiệu PI loại 45.
Tổ kiểm tra còn phát hiện tại các khu vực chứa các vỏ bình LPG và bình LPG chứa nước ga.
Có 632 niêm mảng co của các nhãn hiệu chưa qua sử dụng và một dụng cụ để chiết nạp khí LPG.
Từ xe bồn vào bình LPG.
Ngoài ra, lực lượng phối hợp còn xác định số ga do ông Vinh chiết nạp trái phép.
Được đưa đến ba cửa hàng ở các xã Long Phước, An Phước, huyện Long Thành.
Và xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu để tiêu thụ.
Công an huyện Long Thành phối hợp với chính quyền.
Địa phương tiến hành kiểm tra ba cửa hàng trên và phát hiện thu giữ 153 bình LPG nhãn hiệu các loại.
Có niêm màng co niêm phong và các chủ cơ sở trên đều khai nhận mua của Nguyễn Tiến Ngọc và Lương Thế Vinh.
Tại thành phố Đà Nẵng, dù đang vào cao điểm vụ khai thác trong năm.
Nhưng nhiều tàu cá tại cảng cá Thọ Quang vẫn loay hoay tìm nguồn dầu để vươn khơi.
Tình trạng nhiên liệu khan hiếm tại các đơn vị cung ứng nhỏ lẻ.
Đang là nỗi lo lớn của bà con ngư dân.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Vươn khơi dài ngày xa bờ, nay ông và bạn thuyền chỉ đi những chuyến gần bờ. Nguyên nhân là vì không đủ xăng dầu. Thì anh em đi làm nghề thì nó cũng thiếu hụt xăng dầu bởi vì đại lý không đủ cung cấp cho anh em đi biển. Đấy. Cho nên là anh em nó cũng hơi khó khăn về cái xăng dầu. Mình vẫn ra khơi đó mình phải hạn chế đi cái đường xa bớt đi, mình đi không được thoải mái.
Theo ngư dân tại cảng cá Thọ Quang, khoảng hơn 10 ngày trở lại đây.
Nguồn cung xăng dầu cho tàu thuyền bị thiếu hụt.
Do không đủ nguồn cung nên một số tàu dầu đưa ra nguyên tắc ngầm là chỉ được bán dầu cho tàu cá quen.
Điều này khiến nhiều ngư dân không khỏi lo lắng.
Họ phải tìm mọi cách, thậm chí lên những cây xăng dầu trên bờ, mua từng can dầu mang về thuyền.
Để tiếp tục vươn khơi. Mình cũng đi mua dầu lung tung nơi nào có thì mình mua mình đi thôi chứ giờ rồi nó cũng can dầu quá chị ạ. Mình cũng có đi kiếm mình để mình hoạt động chứ.
Thiếu hụt dầu chỉ xảy ra cục bộ ở một vài tàu cá do nguồn cung của các tàu dầu bán lẻ bị gián đoạn.
Ngư dân trước nay lại có thói quen phụ thuộc mua dầu ở các đơn vị cung ứng quen biết.
Nên mới xảy ra tình trạng khan hiếm cục bộ.
Tuy nhiên, điều này cũng ảnh hưởng không nhỏ đến việc vươn khơi của bà con ngư dân.
điều này khiến nhiều ngư dân không khỏi lo lắng
Thực tế ghi nhận tại cảng cá Thọ Quang đã có những tàu cá phải nằm bờ vì không tìm đủ nguồn dầu.
Đây lại là thời điểm khai thác chính vụ trong năm, khiến đời sống của nhiều ngư dân bị ảnh hưởng không nhỏ.
Vì phụ thuộc vào các tàu dầu.
Thiết nghĩ bà con ngư dân cũng cần linh hoạt hơn trong việc tìm nguồn cung để đảm bảo việc vươn khơi.
Bên cạnh công tác thường xuyên là đảm bảo an ninh trật tự.
Công an tp Hcm còn đẩy mạnh tấn công, trấn áp các loại tội phạm trong thời gian diễn ra World Cup.
Đặc biệt là hành vi đánh bạc cá độ.
Mới đây, Công an tp Hcm phối hợp Bộ Công an triệt phá một nhóm đánh bạc lớn.
Cơ quan chức năng đã khám xét 8 địa điểm tại 6 quận huyện ở tp hcm.
Tổng số tiền giao dịch để cá cược trong đường dây hơn 30 tỷ đồng.
Đây là vụ việc điển hình cho thấy lực lượng công an đang tăng cường đấu tranh với tội phạm đánh bạc cá độ trên không gian mạng.
Qua đó, Công an tp Hcm yêu cầu các đơn vị có kế hoạch cụ thể để ngăn chặn, đấu tranh và phòng ngừa. Trong công tác.

Tham gia đánh bạc và cá cược bóng đá. Tăng cường công tác xử lý các hoạt động quảng cáo liên quan đến cá cược bóng đá.
Cho vay tiền phục vụ cá cược, kể cả trên không gian mạng.
Nắm các vụ đòi nợ trên các nền tảng không gian mạng cũng như trong đời sống nhân dân.
Trong thời điểm này, công tác tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn được xem là nhiệm vụ thường xuyên then chốt.
Trong đó các tổ 363 cấp công an thành phố và công an các quận huyện nêu cao tinh thần đấu tranh với tội phạm đường phố.
Tiến hành kiểm tra hành chính với nhiều trường hợp tham gia giao thông có dấu hiệu nghi vấn.
Đặc biệt là vào thời điểm sau mỗi trận đấu, để chủ động nắm tình hình, ngăn chặn kịp thời.
Và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Đảm bảo các hoạt động giao thông vận tải đi lại của người dân.
Quán triệt các lực lượng tham gia cái tổ 363 thì tập trung đấu tranh vào những cái loại tội phạm mà lợi dụng các cái quốc cúp này.
Để là hoạt động phạm tội.
Từng cái đơn vị, từng cái lĩnh vực mà xác định được cái đối tượng hoạt động trên cái tuyến giao thông.
Thì nó là một cái phối hợp tổng lực để cho tổ 363 hoạt động có hiệu quả nhằm răn đe thị uy các đối tượng.
Lãnh đạo Công an tp Hcm đề nghị đơn vị đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến rộng rãi đến người dân.
Nâng cao ý thức cảnh giác phòng ngừa, tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc để làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở trong thời điểm cuối năm.
Thời gian qua, tình trạng xe dù bến cóc gây ùn tắc luôn là vấn đề nan giải của thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã đề xuất cấm xe giường nằm vào nội ô.
Đề xuất này đang được các chuyên gia doanh nghiệp vận tải hành khách và người dân kỳ vọng.
Sẽ đem lại hiệu quả trong giải quyết các vấn nạn này.
Hình ảnh này được ghi lại trên các tuyến đường Lê Hồng Phong, Hồng Bàng, Hùng Vương, An Dương Vương, Nguyễn Duy Dương, Nguyễn Thái Bình.
Nhiều xe khách dường nằm, xe trên 30 chỗ vẫn vô tư dừng đón trả khách sai quy định.
Đây là một trong các nguyên nhân chính khiến giao thông nội đô có thể dẫn đến ùn tắc.
Đặc biệt là tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông do các phương tiện lưu thông phía sau phải tránh né đột ngột hoặc bị che khuất tầm nhìn.
hình ảnh này được ghi lại trên các tuyến đường lê hồng phong hồng bàng hùng vương an dương vương nguyễn duy dương vương nguyễn thái bình
Từ 6 giờ đến 22 giờ bắt đầu từ ngày 15 tháng 12 sắp tới được đánh giá cao và nhận được sự đồng tình của các chuyên gia. Cấm các xe khách mà xe khách liên tỉnh mà.
hình ảnh này được ghi lại trên các tuyến đường lê hồng phong hồng bàng hùng vương an dương vương nguyễn duy dương vương nguyễn thái bình

hình ảnh này được ghi lại trên các tuyến đường lê hồng phong hồng bàng hùng vương an dương vương nguyễn thái bình
hình ảnh này được ghi lại trên các tuyến đường lê hồng phong hồng bàng hùng vương an dương vương nguyễn duy dương vương nguyễn thái bình